Thành tựu của công nghệ thông tin giúp ngành du lịch có cơ hội tối ưu hóa hiệu quả công tác xúc tiến quảng bá, mở rộng thị trường, phát triển du lịch trực tuyến.
Những cơ hội mới đang đặt ra cho ngành du lịch sức ép mới cần phải chuyển đổi để phù hợp với xu hướng phát triển du lịch thông minh.
Dù vậy, để hiểu và vận hành du lịch thông minh vẫn là thách thức của nhiều địa phương và doanh nghiệp du lịch. Muốn phát triển du lịch thông minh cần một hệ sinh thái du lịch thông minh, đó là sự hợp lực của cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp, du khách và người dân tham gia làm du lịch để đạt mục tiêu tăng trưởng cao và bền vững. Việt Nam được đánh giá là một quốc gia có nhiều tiềm năng để phát triển du lịch thông minh.
Chúng ta lại có những cái bước phát triển thần kỳ về mặt công nghệ.
Hiện nay là Việt Nam là một trong những nước mà có những cái tiến bộ về ICT đấy là hàng đầu của thế giới.
Cho nên đây là một cái cơ hội rất lớn của chúng ta.
Việc xây dựng hệ thống dữ liệu thông minh về các điểm đến hứa hẹn sẽ mang lại những trải nghiệm tốt cho du khách.
Tuy nhiên, kết quả chỉ đạt được khi có cách thức sử dụng khai thác hiệu quả nguồn dữ liệu trên.
Đối với doanh nghiệp du lịch thì rất là mong muốn để mà phát triển.
Công nghệ ứng dụng du lịch 4.0 hay là du lịch thông minh.
Nhưng cái quan trọng là các cơ quan ban ngành phải có được cái nền tảng.
Để làm sao mà doanh nghiệp có thể sử dụng cái nền tảng đó để mà ứng dụng tốt hơn.
Cái khó khăn chúng tôi nghĩ rằng là du lịch là ngành kinh tế tổng hợp.
Phải kết nối tất cả các cái liên quan đến các ngành kinh tế khác.
Thế thì cái tính kết nối làm sao mà chúng ta.
Phải thực hiện để mà khi mà thực hiện làm tốt thì chúng ta phải kết nối rất là tốt.
Về đầu tư thì chúng ta là có trong những cái điều kiện đầu tư chúng ta cũng chưa được tới tầm.
Thì thực ra với các hệ thống công nghệ thông tin là đầu tư phải đủ lớn.
Công nghệ chỉ là công cụ và giải pháp.
Do vậy, cơ quan quản lý nhà nước cùng các doanh nghiệp du lịch.
Cần chú trọng triển khai du lịch thông minh với quy trình vận hành và tổ chức phù hợp.
Cần có lộ trình bước đi phù hợp cũng như vận dụng học tập kinh nghiệm của các nước.
Đã triển khai thành công.